Sau hơn 2 ngày tạm ngưng cung cấp nước bởi nguồn nước sông ô nhiễm, ngày 4 tháng 5.
Chi nhánh cấp thoát nước, công trình đô thị thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã cung cấp nước trở lại bình thường.
Đảm bảo phục vụ cho hơn 6.000 hộ nơi đây.
Tuy việc thiếu nước đã được khắc phục, nhưng việc nguồn nước sông bỗng nhưng bị ô nhiễm.
Gây ảnh hưởng tới người dân đang trở thành câu chuyện đáng lo ngại.
Mời quý vị đến với phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân. Nhiều ngày trước đó, trên sông Cái Lớn, sông Trà Ban, đoạn thuộc thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, bị ô nhiễm với dòng nước đen ngòm, bốc mùi hôi nồng nặc, kéo dài cả chục km đến tận trung tâm của thị xã Long Mỹ, buộc chi nhánh.
Ra sông Trà Ban, cách trung tâm thị xã Long Mỹ gần 2 km. Thấy nguồn nước sông tại nơi nhà máy nước khai thác đã không còn đen và mùi hôi.
Nên nhà máy đã bơm nước sông lên để xử lý, cung cấp đủ nước cho khách hàng sử dụng. Cái bữa cúp cái bữa trước là nó bị thúi rồi nhờ.

nên nhà máy đã bơm nước sông lên để xử lý cung cấp đủ nước cho khách hàng sử dụng

nên nhà máy đã bơm nước sông lên để xử lý cung cấp đủ nước cho khách hàng sử dụng
Nguyên nhân gây ra ô nhiễm nước sông nói trên bởi người dân cho rằng trong một thời gian ngắn.
Chăn nuôi hộ nhỏ lẻ không thể xả thải gây ra ô nhiễm cả khúc sông kéo dài hàng chục km như thế này.